Hôm nay, lễ tưởng niệm một năm ngày mất cựu Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo đã được tiến hành tại chùa Jojo ở Tokyo, nơi một năm trước đã diễn ra lễ viếng ông.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio và gần 100 người là lãnh đạo chính phủ, Đảng Dân Chủ Tự do LDP, người thân trong gia đình đã tham gia lễ tưởng niệm.
Nhiều người dân Nhật Bản, khu vực Tokyo, thành phố Nara, nơi cựu thủ tướng bị bắn, đã dâng hoa tưởng niệm ông Abe.
Đài hoa và ảnh cựu thủ tướng đã được bố trí để người dân tiện viếng.
Nhiều người dân đã đánh giá cao cống hiến của cựu Thủ tướng Shinzo Abe đối với sự phát triển của đất nước.
Chính quyền Thủ tướng Kishida Fumio cam kết sẽ kế thừa di sản mà cựu Thủ tướng Abe để lại, thúc đẩy sự phát triển của đất nước, tạo cuộc sống hạnh phúc cho người dân.
Trưa ngày 8 tháng 7 năm 2022, cựu Thủ tướng Abe Shinzo đã bị bắn khi đang tham gia diễn thuyết liên quan đến bầu cử ủng hộ người trong đảng.
Nghi phạm đã bị bắt sau đó.
Và hiện đang chờ xử lý theo pháp luật.